Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ nâng khung giá vé máy bay với các đường bay nội địa từ ngày 1 tháng 7 tới.
Hiện Cục Hàng không và Bộ Giao thông Vận tải chưa điều chỉnh tăng, dù mức giá vé máy bay nội địa hiện đã gần ngưỡng tối đa.
Cụ thể với đường bay dưới 500 km phát triển kinh tế xã hội, mức giá vé tối đa là 1,6 triệu đồng một vé.
Với nhóm đường bay khác dưới 500 km tối đa 1,7 triệu đồng một vé.
Với đường bay từ 500 đến 850 km tối đa 2,2 triệu đồng một vé.
Đường bay 850 đến 1.000 km tối đa 2,79 triệu đồng một vé.
Đường bay 1.000 đến 1.280 km tối đa 3,2 triệu đồng một vé.
Đường bay 1.280 km trở lên tối đa 3,75 triệu đồng một vé.
Trước đó, một số hãng hàng không nội địa liên tục kiến nghị Cục Hàng không điều chỉnh tăng khung trần giá vé máy bay đường bay nội địa do mức giá hiện hành đã áp dụng từ năm 2000.